Sáng nay ngày 18 tháng 1 năm 2017, tại Hà Nội, Ban Đối ngoại Trung ương đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác đối ngoại nhân dân năm 2016 và triển khai nhiệm vụ năm 2017.
Đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã dự và chỉ đạo hội nghị.
Sau khi nghe báo cáo tổng kết công tác đối ngoại nhân dân năm 2016 của Ban Đối ngoại Trung ương.
Đồng chí Đinh Thế Huynh, Thường trực Ban Bí thư nhấn mạnh, trong năm 2017, công tác đối ngoại nhân dân cần tiếp tục được triển khai đồng bộ, hiệu quả, đổi mới mạnh mẽ nhằm nâng cao hiệu quả, bảo đảm tính thiết tắc vận động người Việt Nam ở nước ngoài.
Chủ động tăng cường đấu tranh với các quan điểm, luận điệu sai trái thù địch chống phá Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Đồng chí Thường trực Ban Bí thư chỉ đạo, nhiệm vụ cho các bộ, ngành, địa phương, các tổ chức nhân dân thống nhất nhận thức, tập trung quán triệt ý kiến kết luận, chỉ đạo của Ban Bí thư về thực hiện tốt chỉ thị 04 CTTU.